Tại Hà Nội đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi Nữ sinh viên thanh lịch thủ đô năm 2000.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng các ngày lễ lớn của thủ đô.
Chào mừng 70 năm ngày truyền thống học sinh sinh viên Việt Nam.
Mùng 9 tháng 1 năm 1950, mùng 9 tháng 1 năm 2020.
Nữ sinh xuất sắc nhất được lựa chọn trong tổng số 200 nữ sinh.
Đến từ 80 trường đại học và cao đẳng đăng ký dự thi qua vòng sơ loại và bán kết.
Sẽ tranh tài qua 3 vòng thi: trang phục áo dài, trang phục dạ hội và phần thi ứng xử tốt.
Ban tổ chức sẽ chọn ra thí sinh đạt giải nhất, góp phần định hướng giá trị thẩm mỹ.
Cho nữ sinh viên về nét đẹp học đường.
Đây là sân chơi cho sinh viên giao lưu, học hỏi, rèn luyện kỹ năng ứng xử.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục các bạn trẻ về lịch sử, truyền thống văn hóa của con người Việt Nam.
Vẻ đẹp thanh lịch của sinh viên nói chung, tạo sân chơi, cơ hội cho các bạn sinh viên.
Từ mọi miền Tổ quốc về thủ đô học tập, được giao lưu tìm hiểu và thêm yêu Hà Nội.